các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các dịch vụ, phí cước giao hàng đều tăng giá, khiến doanh nghiệp buộc phải tính toán cân đối tăng giá theo để cầm cự trong giai đoạn khó khăn trăm bề như hiện nay.
Còn với người dân, việc điều chỉnh giá xăng dầu gần đây đã ảnh hưởng đến đời sống của nhiều hộ gia đình.
Khi mà các loại hàng hóa cũng được điều chỉnh tăng giá theo do tác động của giá xăng.
Nhiều gia đình đã buộc phải cân đối lại tài chính và thắt chặt chi trong tiêu dùng hàng ngày.
Có rất nhiều người than thở, xăng dầu tăng giá khiến cái gì cũng tăng theo.
Tôi đi mua rau bây giờ tăng gấp đôi.
Bình thường một củ su hào chỉ có giá 5.000 đồng mà giờ lên tới 10.000 đồng.
1 kg rau cải trước chỉ có giá 15 đồng, nhưng giờ cũng tới 25 đồng.
1 kg roi vốn chỉ có giá 40.000 đồng, bây giờ cũng lên 60.000 đồng.
1 kg cam sành Hà Giang trước có giá 10.000 đồng, giờ trở thành 30.000 đồng.
Bình thường tôi đổ 100.000 đồng tiền xăng là đầy bình xe máy, nhưng bây giờ phải thêm 50.000 đồng nữa mới đủ.
Với người đi xe máy đã vậy, người đi ô tô còn khó khăn hơn gấp bội.
Tôi đi ô tô bình thường đổ hơn 1 triệu đồng là đầy bình xăng, bây giờ phải mất hơn 2 triệu đồng mới đầy được bình.
Tính chất công việc kinh doanh phải đi giao dịch nhiều, một ngày có khi đi cả trăm km.
Nếu giá xăng cứ giữ ở mức cao mãi như thế này thì có khi tôi phải tính cách khác để giảm chi phí.
Khi mỗi lít xăng RON 95 tăng giá lên gần 30.000 đồng, các tài xế taxi cũng không dám lái xe lòng vòng để tìm kiếm khách.
Như trước kia nữa. Một anh tài xế taxi ở quận Hà Đông nói.
Chúng tôi chờ đợi các khách hàng tự tìm tới chứ không dám chủ động tìm kiếm họ nữa.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, đặc biệt là chiến sự leo thang căng thẳng giữa Nga và Ukraine.
Theo báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh đăng tải bài viết. Chuyên gia dự báo giá xăng có thể còn tăng nữa.
Cụ thể trong bài viết có nhắc đến quan điểm của chuyên gia VinaCapital.
Giá xăng Việt Nam đang có độ trễ so với thế giới.
Nên có thể sẽ tiếp tục tăng trong những tháng tới.
Ông Michael Kokalari, kinh tế trưởng tập đoàn VinaCapital cho biết.
Giá dầu toàn cầu đã tăng gần 40% kể từ khi có xung đột Nga và Ukraine.
Và có thời điểm tăng 70% so với cùng kỳ.
Thực tế vào tuần trước, giá dầu thế giới đã có lúc vượt trên 130 USD một thùng.
Ông Michael Kokalari nói thêm, đó cũng là lý do giá xăng Việt Nam tăng hơn 20% kể từ đầu năm.
Dù giá xăng Việt Nam có diễn biến phù hợp với giá dầu thế giới, nhưng vẫn có độ trễ.
Do đó, nếu giá dầu thế giới tiếp tục tăng.
Thì khả năng giá xăng Việt Nam tăng thêm 30% trong vài tháng tiếp theo.
Như vậy, giá xăng hiện tại ở Việt Nam đang là 29.820 đồng một lít.
Và nếu tăng thêm 30% như dự đoán của kinh tế trưởng Vinacapital.
Thì giá xăng ở Việt Nam có thể áp sát mốc 40.000 đồng một lít.
Ông Michael Kokalari nói, nếu điều này xảy ra, khả năng lạm phát Việt Nam tăng thêm 1,5%.
Do giá dầu thế giới tăng cao, nhưng chúng tôi vẫn dự đoán lạm phát của cả năm 2022 của Việt Nam.
Vẫn dưới mốc 4% theo kế hoạch của chính phủ.
Với con số thực tế đã so sánh, có thể giá xăng Việt Nam hiện đang có độ trễ so với thế giới.
Nơi có thể tiếp tục tăng mạnh trong thời gian tới.
Và người dân cần phải đối mặt với con số 40.000 đồng một lít là có thật.
Vậy câu hỏi được đặt ra là giá xăng Việt Nam ở đâu so với thế giới?
Giá xăng Việt Nam ở đâu so với thế giới?
Chưa đầy 2 năm trước, mỗi lít xăng Việt Nam chỉ hơn 11.000 đồng, còn hiện nó đã lên gần 30.000 đồng.
Hiện mỗi lít xăng RON 95 là 29.820 đồng, tương đương 1,297 USD.
Theo số liệu của Gas Petrol Price, mức bình quân của các nước là 1,29 USD một lít.
Như vậy, giá xăng hiện tại của Việt Nam nhỉnh hơn một chút so với mức này.
Nhưng nếu so với các nước trong khu vực, mỗi lít xăng Việt Nam hiện cao hơn.
Campuchia 1,157 USD, tương đương 26.600 đồng, Malaysia 0,491 USD, tức 11.300 đồng.
Indonesia 0,895 USD, tức 20.560 đồng, Philippines là 1,261 USD, tương đương 28.978 đồng.
Tuy nhiên, thu nhập bình quân của người Việt lại thấp hơn nhiều các quốc gia trong khối ASEAN.
Điều này cho thấy có mức thu nhập bình quân đầu người thấp, nhưng mỗi người dân Việt Nam.
Lại đang phải bỏ lượng tiền nhiều hơn một số nước trong khu vực.
Hay các nước có thu nhập cao để mua mỗi lít xăng.
Với mức giá xăng 29.820 đồng hiện tại, tương đương 1,297 USD.
Mỗi lít xăng chiếm khoảng 12,7% thu nhập bình quân một ngày người Việt Nam.
Các nước khác như Lào, giá xăng chiếm khoảng 19,9% thu nhập bình quân của mỗi ngày của người dân.
Singapore gần 1,3%.
singapore gần mười hai bảy thu nhập bình quân một ngày người việt nam
thailand gần một ba thu nhập bình quân của mỗi người dân
thái lan gần bảy năm

Philippines là 13,4%.
Ở Việt Nam, mỗi lít xăng đến tay người tiêu dùng phải cộng hơn 40% là thuế, phí.
Và được cấu thành từ giá CIF.
Thuế tiêu thụ đặc biệt.
Xăng sinh học E5.
Ron 92 là 8%.
Thuế nhập khẩu 10%.
Thuế giá trị gia tăng 10%.
Thuế bảo vệ môi trường 4.000 đồng.
Ngoài ra còn các khoản lợi nhuận định mức chi phí định mức.
Chi phí vận chuyển chiếm 5 tám.
Rõ ràng, trong bối cảnh giá xăng, dầu tăng cao.
Nhà nước cần có chính sách tháo gỡ bớt những khó khăn cho người dân.
Nhất là tác động của giá nhiên liệu.
Vậy giải pháp nào để kìm giá xăng dầu?
Vậy giải pháp nào để kìm giá xăng dầu?
Thứ nhất, điều chỉnh giảm giá xăng dầu bằng cách giảm thuế và phí.
Cần cắt giảm thuế bảo vệ môi trường.
Nhiều hơn nữa để bảo vệ sức mua của người tiêu dùng.
Thứ hai, cần tính đến giảm thuế nhập khẩu.
Nếu giá xăng dầu trong nước cao hơn giá nhiều nước trên thế giới.
Phải tính giảm thuế nhập khẩu.
Việc giảm thuế nhập khẩu để tăng nguồn cung từ bên ngoài.
Khi nguồn cung dồi dào, giá sẽ ổn định.
Thứ ba, hỗ trợ việc giảm các loại chi phí khác cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Có thể xem xét giảm những loại thuế phí khác trong doanh nghiệp vận tải.
Như các chi phí về kiểm định, các chi phí khi xe lăn bánh trên đường.
Hoặc có thể hỗ trợ các chi phí về cầu đường đối với những cái hoạt động vận tải.
Đây cũng là biện pháp để giảm thấp chi phí cho doanh nghiệp.
Thứ tư, có thể trích sử dụng quỹ bình ổn giá để xăng dầu không tăng quá cao.
Ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của người dân.
Thứ năm, đẩy mạnh sản xuất trong nước.
Như đẩy mạnh khai thác dầu thô, đưa nhà máy lọc dầu hoạt động công suất tối đa.
Có thể nói, bình ổn giá xăng dầu để kiểm soát lạm phát là mối quan tâm hàng đầu hiện nay của Việt Nam.
Tuy nhiên, việc này phải nằm trong bối cảnh tổng thể chung của giá thế giới.
Chứ không thể bằng mọi biện pháp để đẩy giá xăng dầu trong nước thấp hơn giá thế giới.
Các chính sách giảm thuế cần tính toán dựa trên bối cảnh tình hình thực tế.
Trong từng thời điểm để có thể điều hành linh hoạt bằng một số cơ chế, chính sách.
Để đảm bảo giá xăng dầu ổn định nhất và ít gây đột biến nhất đối với nền kinh tế.
Khi môi trường kinh tế thuận lợi thì nhà nước, doanh nghiệp và người dân cùng chia sẻ.
Còn khó khăn thì phải cùng gánh vác.
Trong lúc các doanh nghiệp và người dân gặp khó khăn do dịch bệnh thời gian qua.
Nhà nước chia sẻ khó khăn đó bằng việc áp dụng rất nhiều chính sách để hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân.
Cụ thể nhất là việc để kìm đà tăng, Bộ Tài chính đề xuất giảm 2.000 đồng thuế bảo vệ môi trường trên mỗi lít xăng.
Nhưng sớm nhất là đến ngày 1 tháng 4, mức giảm này mới có hiệu lực.
Đến thời điểm này, mỗi lít xăng RON 95 vừa tăng gần 3.000 đồng một lít, lên sát 30.000 đồng.
Mức cao nhất từ trước đến nay do áp lực tăng vọt của giá thế giới.
Ngày 11 tháng 3, giá xăng dầu trong nước đã có mức tăng mạnh nhất trong lịch sử.
Dù Liên Bộ Công Thương Tài chính đã chi 750 đến 1.000 đồng từ quỹ bình ổn xăng dầu cho mỗi lít xăng.
đồng cho mỗi lít dầu diesel.
Mặt bằng giá bán lẻ trong nước với xăng RON 95 đã lên sát 30.000 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 là 28.980 đồng, còn dầu diesel 25.260 đồng.
Đây là các mức cao nhất từ trước đến nay.
Sự tăng mạnh này do chịu ảnh hưởng từ sự đi lên thẳng đứng của giá nhiên liệu trên thế giới.
Giá dầu thô đã có phiên tăng vọt lên mức cao nhất 14 năm vào ngày 7 tháng 3.
Gần chạm mốc 140 USD một thùng trước khi giảm 13.
Rồi giảm tiếp 2% vào hôm 10 tháng 3.
Các chuyên gia cũng cho rằng.
Trong bối cảnh hiện nay rất cần có những kịch bản cụ thể khi giá dầu thế giới lên 150 USD.
USD một thùng, thậm chí cao hơn.
Tương ứng với đó là những tính toán tác động tới lạm phát.
Sức chống chịu của từng nhóm đối tượng cụ thể, người dân, doanh nghiệp.
Và các mức độ hỗ trợ từng nhóm này ra sao?
Như vậy, phản ứng chính sách với diễn biến giá sẽ linh hoạt và hiệu quả hơn.
các bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của chúng tôi
Dự báo giá xăng có thể chạm ngưỡng 40.000 đồng một lít.
Là những gì được các chuyên gia đưa ra.
Trong thời điểm chiến sự Nga-Ukraine chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Rồi đây, thế giới sẽ còn tiếp tục đối mặt với những khủng hoảng khác.
Không chỉ là năng lượng khí đốt.
Vẫn còn đó thị trường chứng khoán.
Vấn đề an ninh lương thực.
Cũng như sự leo thang của công nghệ hạt nhân.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.